Tình hình dịch Covid-19 diễn biến phức tạp tại thành phố Hồ Chí Minh đã khiến hàng nghìn trẻ em mồ côi cha mẹ không nơi nương tựa.
Do đó, chính sách để chăm lo cho các em về lâu dài là điều thành phố đang gấp rút triển khai.
Văn phòng Ủy ban Nhân dân tp Hcm vừa có công văn khẩn yêu cầu Ủy ban Nhân dân các quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Tổ chức rà soát lập danh sách trẻ em mồ côi vì Covid-19.
Theo đó, thời gian qua, hàng nghìn trẻ em mồ côi cha mẹ vì dịch bệnh, không có nơi nương tựa.
Cần được quan tâm chăm sóc trước mắt cũng như về lâu dài.
Hiện tại có 4 nhóm trẻ em mồ côi cha mẹ, gồm nhóm gia đình tự nuôi dưỡng.
Gửi Trung tâm Bảo trợ xã hội trẻ em, Mái ấm tình thương quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Gửi đến các tổ chức có tâm nguyện nuôi dưỡng nguyện vọng khác.
Ubnd tp giao Sở Lao động Thương binh và Xã hội hướng dẫn các địa phương đơn vị thăm hỏi.
Nắm bắt nguyện vọng, tổng hợp báo cáo để tham mưu, đề xuất hệ thống các chính sách chăm lo cho trẻ mồ côi từ nhỏ đến khi trưởng thành.
Trình Ủy ban Nhân dân thành phố trước ngày 30 tháng 9.